Học online không thực sự hiệu quả, khó tập trung khi học, thậm chí việc ngồi nhiều giờ trước màn hình máy tính cũng khiến em cảm thấy mỏi mắt, uể oải, chán học.
Tuy nhiên em vẫn lo lắng khi tình hình dịch bệnh tại Hà Nội vẫn diễn biến phức tạp, ca mắc cộng đồng còn cao.
Vui mừng cho ngày đầu đi học nhưng Phương Anh không tránh khỏi chút lo lắng, không may nhiễm bệnh hoặc trở thành F1.
Em phải cách ly, việc học sẽ bị gián đoạn, ảnh hưởng tâm lý và kết quả.
Trong khi đó, Huỳnh Quốc Huy, lớp 9 trường Trung học cơ sở Đống Đa.
Cảm thấy chưa sẵn sàng khi trở lại trường.
Huy cho rằng việc học online đang vào guồng, chất lượng cũng ổn, học trực tiếp cũng khiến cho em phải dậy sớm hơn bình thường.
Và quan trọng là số ca mắc ở thành phố rất cao mỗi ngày, em không muốn bản thân hay các bạn trong lớp trở thành F.
Khi ấy việc học tiếp tục bị gián đoạn.
Chị Trần Thị Hồng, Hà Đông, Hà Nội ủng hộ cho việc học sinh trong độ tuổi tiêm vaccine được trở lại trường.
Trước đây độ phủ vaccine chưa cao, tôi còn e ngại khi đề cập đến chuyện cho con đi học.
Nhưng nay hoàn toàn yên tâm.
So với vấn đề dịch bệnh, tôi lo ngại hơn về những hệ quả khi trẻ phải học online kéo dài.
Như đảo lộn thói quen sinh hoạt thường ngày, việc ăn ngủ không đúng giờ, thiếu điều độ.
Ít vận động khiến trẻ đối mặt với nguy cơ béo phì.
Cận thị, chị nói.
Bà Phạm Đàm Thục Hạnh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19, phòng tổ chức diễn tập điểm tại trường.
Trung học cơ sở Mai Động với sự tham gia của cán bộ.
Nhân viên y tế của các trường học trên địa bàn.
Trên cơ sở các tình huống tại buổi diễn tập điểm, các nhà trường cùng nhau rút kinh nghiệm.
Hoàn thiện phương án và tổ chức triển khai tại đơn vị của mình.
Hiện 100% trường hoàn thành diễn tập, tổ chức tổng vệ sinh, cơ bản hoàn thiện các điều kiện.
Đón học sinh từ lớp 7 đến lớp 9 trở lại trường từ sáng nay.
Cũng trong hôm nay, Tổng công ty Vận tải Hà Nội cho biết.
Sẽ có 118 trong tổng số 121 tuyến buýt trợ giá của Hà Nội.
Sẽ hoạt động với 100% công suất.
Theo đó, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã lên phương án vận hành đối với 121 tuyến xe buýt trợ giá nhằm bảo đảm thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ ngày 8 tháng 2, 118 trên 121 tuyến buýt trợ giá có điểm đầu, cuối.
Nằm trên các địa bàn xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch 1, 2.
Hoạt động với 100% công suất theo các chỉ tiêu đấu thầu.
Đặt hàng hoặc các quyết định điều chỉnh đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Và không thực hiện giãn cách chỗ trên xe.
Các tuyến xe buýt số 10, 54, 47B, 58, 95, 63, 40 có điểm đầu cuối và lộ trình.
Đi qua các địa bàn các tỉnh lân cận Bắc Ninh, Hưng Yên, Vĩnh Phúc.
Tổ chức hoạt động đến các địa bàn các tỉnh lân cận theo lộ trình.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Ba tuyến buýt số 50, 57, 116 có điểm đầu cuối.
Trên địa bàn 3 trên 9 xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức 3.
Sẽ tiếp tục hoạt động với 50% công suất và thực hiện giãn cách chỗ trên xe theo quy định.
Trước đó, Transerco và các đơn vị xe buýt đề nghị thành phố Hà Nội cho phép xe buýt.
Được hoạt động 100% công suất nhằm phục vụ người dân đi lại bằng xe buýt được thuận tiện hơn.
Từ ngày 14 tháng 10 năm 2021, nhằm phục vụ yêu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Xe buýt Hà Nội chỉ được hoạt động với 50% công suất chạy xe đã được sở.
Giao thông vận tải Hà Nội phê duyệt, chở không quá 50% sức chứa và không quá 20 hành khách.
Trên xe tại một thời điểm và tần suất dịch vụ từ 15 đến 60 phút một lượt.
Dịp Tết năm nay do diễn biến dịch bệnh phức tạp nên một số lễ hội đầu năm.
Tại các địa phương cũng đã dừng tổ chức.
Mặc dù vậy, người dân vẫn đổ về các điểm tham quan di tích để dâng hương đi lễ.
Năm nay, tuy không tổ chức lễ khai ấn như thông lệ, nhưng từ đầu năm.
Đền Trần vẫn mở cửa cho du khách thập phương đến thăm viếng.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, nhiều du khách từ các tỉnh thành phố đổ về đền Trần.
Nam định, dân hương và sinh lộc đầu năm.
Ông Nguyễn Đức Bình, trưởng ban quản lý khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần, Chùa Tháp chia sẻ.
Từ năm ngoái, đền Trần đã không tổ chức lễ khai ấn vào đêm 14 tháng Giêng như thường lệ.
Vì lý do dịch bệnh nhưng vẫn mở cửa để người dân du khách vào tham quan, thắp hương.
So với mọi năm, lượng khách đi lễ đền Trần đầu năm nay đã giảm đi đáng kể.
Theo ông Nguyễn Đức Bình, năm nay chỉ có các cụ Từ làm lễ ở trong nội cung.
Chứ không tổ chức khai ấn. Những nghi thức tín ngưỡng, phần lễ vẫn được duy trì.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ban quản lý khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần, Chùa Tháp cho biết.
Đã tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh trong khu di tích.
Yêu cầu người dân khi đi lễ đầu xuân phải tuân thủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ cá nhân dân hương chứ không có tập thể.
Cũng theo ông Bình.
Người dân đến hành lễ đều đeo khẩu trang, công tác phòng dịch ở đây được thực hiện nghiêm túc.
Trước khi vào dân hương, mọi người phải sát khuẩn tay, đo thân nhiệt, được nhắc nhở giữ khoảng cách.
Ban quản lý khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần Chùa Tháp cũng cho biết.
Vì không tổ chức phát ấn như mọi năm, nhà đền có kế hoạch gửi ấn cho khách đã đăng ký.
Đảm bảo nguyên tắc tránh tập trung đông người.
Trước đó, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy đã ký văn bản.
Gửi các sở quản lý văn hóa, khuyến nghị các địa phương chủ động tạm dừng bắn pháo hoa.
Dừng tổ chức lễ hội dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, mở hội hay đóng cửa phụ thuộc vào quyết định của địa phương.
Lãnh đạo bộ khuyến cáo các địa phương tùy diễn biến dịch bệnh điều phối hoạt động không lơ là phòng chống dịch.
Đối với các hoạt động văn hóa, thể thao, vui chơi, giải trí, du lịch.
Nhiều lễ hội đầu xuân như Yên Tử, Quảng Ninh, Chùa Hương, Hội Gióng Hà Nội cũng chỉ tổ chức phần lễ.
Tuy nhiên, người dân du khách vẫn đổ về các điểm tham quan di tích để dân hương đi lễ.
Bên cạnh những tác dụng phụ của rượu gây ảnh hưởng sau tiêm, nghiên cứu của nhóm chuyên gia Nhật Bản cho thấy.
Uống rượu có thể gây hạn chế sự gia tăng của các kháng thể trung hòa virus SARS-CoV-2 sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba.
Nhóm nghiên cứu do Phó giáo sư Retsu Fujita tại Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế.
Nhật Bản dẫn đầu đã phát hiện rằng mức kháng thể trung bình sau khi tiêm mũi nhắc lại ở người uống rượu.
Là thấp hơn 15% so với những người không uống rượu.
Đây là nghiên cứu quy mô lớn đầu tiên của Nhật Bản tập trung vào tác động từ việc uống rượu.
Đối với hiệu quả của việc tiêm liều vaccine tăng cường.
Nhóm của ông Fujita bắt đầu nghiên cứu này từ tháng 11 năm 2021 đối với khoảng 1.000 người tại trường đại học này.
Trong cuộc khảo sát mới nhất của chương trình nghiên cứu, họ đã kiểm tra lượng kháng thể trong máu.
Của 187 người trong độ tuổi.
Từ 21 đến 77 đã được tiêm hai liều vaccine covid mười chín từ tháng 3 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Và tiêm mũi nhắc lại của Pfizer vào tháng 12 năm 2021.
Trong số đó, có 102 người thừa nhận có uống rượu, 83 người không uống và hai người không trả lời.
Khảo sát không hỏi cụ thể về lượng rượu họ tiêu thụ.
Kết quả cho thấy không có sự khác biệt về mức độ kháng thể giữa nam và nữ.
Nhưng nhóm nghiên cứu cho biết, những người hút thuốc lá có xu hướng có lượng kháng thể thấp hơn.
Những người không hút thuốc.
Dù vậy, tác động từ việc hút thuốc lá đối với các kháng thể chống virus SARS-CoV-2.
Vẫn nhỏ hơn so với việc uống rượu.
Nhìn chung, uống rượu ảnh hưởng tiêu cực đến khả năng tăng cường miễn dịch của vaccine.
Ông Fujita giải thích rằng trong trường hợp tiêm vaccine COVID-19.
Thói quen uống rượu dường như hạn chế sự gia tăng kháng thể bằng cách làm giảm chức năng gan.
Cũng như gây áp lực cho đường ruột, nơi tập trung khoảng 70% tế bào miễn dịch.
Mức độ kháng thể của 187 người trong cuộc khảo sát đã tăng trung bình.
Khoảng 34 lần sau khi tiêm nhắc lại.
Nhóm nghiên cứu cũng chỉ ra rằng lượng kháng thể ở những người trẻ tuổi cao hơn so với người lớn tuổi.
Chương trình tiêm chủng tăng cường của Nhật Bản đang diễn ra chậm chạp.
Chỉ có khoảng 30% số người đủ điều kiện đã đủ mũi tiêm thứ ba vào cuối tháng 1 năm 2021.
Tức 2 tháng sau khi triển khai chiến dịch.
Phó giáo sư Retsu Fujita cho biết, mức kháng thể sau tiêm chủng của người cao tuổi.
Có thể thấp hơn so với những người trẻ tuổi, nhưng họ đạt đủ lượng cần thiết khi tiêm nhắc lại.
Chúng ta đã biết những cách xét nghiệm COVID-19 thường thấy như test nhanh qua que thử dịch mũi hoặc xét nghiệm PCA.
Tuy nhiên, mới đây một nhân viên y tế tại Ấn Độ đã sáng tạo ra cách xét nghiệm có 102.
Chọc que thử vào vùng kín của một cô gái.
Dẫn tin trên báo điện tử Pháp luật và Bạn đọc, mới đây một nhân viên y tế tại Ấn Độ đã bị kết án 10 năm tù.
Khi cố tình chọc que thử Covid-19 vào âm đạo một cô gái.
Theo đó, vụ việc diễn ra tại phòng thí nghiệm của bệnh viện công tại khu vực Bednera.
Vào hôm 20 tháng 7 năm 2020, nhân viên y tế Alpesh Deshmukh đã dùng tăm bông để chọc vào vùng kín.
Của nạn nhân, một cô gái 23 tuổi, làm việc tại một trung tâm thương mại ở Amravati.
Theo báo cáo của cửa hàng, cô gái kia làm việc có một ca dương tính COVID-19.
Nên quản lý đã đề nghị mọi người bắt buộc phải đi test.
Sau khi tới trung tâm y tế, Alpes đã tuyên bố cô gái bị dương tính với COVID-19.
Phải dùng que thử để chọc vào âm đạo để cho ra kết quả chính xác nhất.
Sau đó tên này đã thông báo lại cô gái âm tính.
Đến lúc về nhà và kể với anh trai, nạn nhân mới biết test nhanh COVID-19 không cần làm như vậy.
Ngay sau đó, gia đình cô gái đã lập tức gửi đơn khiếu nại cho sở cảnh sát.
Ngày 31 tháng 7 năm 2020, Albert Desmond bị bắt giữ và bị phạt nóng 3 triệu Việt Nam đồng.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi, câu hỏi được nhiều phụ huynh quan tâm nhất hiện nay.
Là việc tiêm vaccine cho con sẽ có thể gây ra những tác dụng phụ nào.
Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin hôm nay.
Theo trích dẫn từ trang web của hệ thống y tế Mayo Clinic, Mỹ, vaccine COVID-19 an toàn ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Kể cả người bị dị ứng. Các phản ứng phụ tương tự vaccine thông thường khác, tỷ lệ viêm cơ tim rất hiếm gặp.
Hiện không có bằng chứng cho thấy vaccine COVID-19 ảnh hưởng đến quá trình dậy thì và khả năng sinh sản của trẻ nhỏ.
Các thử nghiệm lâm sàng trên người đã tiêm chủng trong dân số chung cho thấy vaccine an toàn.
Cứ biện pháp phòng ngừa đặc biệt nào. Cơ quan khoa học y tế HSA của Singapore cho biết không có phản ứng phụ nghiêm trọng nào liên quan tới vaccine COVID-19.
Trong chiến dịch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại nước này.
Tính đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, chỉ có 6 trường hợp có phản ứng phụ.
Tỷ lệ rất nhỏ trong tổng số 20.327 liều vaccine đã được tiêm.
MHSA nhận được báo cáo về một số trường hợp trẻ có phản ứng phụ như phát ban, chóng mặt, sốt và khó thở nhưng không nghiêm trọng.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cũng cho biết.
Trẻ em từ 5 đến 11 tuổi tiêm vaccine Pfizer hiếm khi gặp phản ứng phụ nghiêm trọng.
Các em bị đau tại vùng tiêm, mệt mỏi hoặc nhức đầu, đặc biệt sau liều thứ hai, khoảng 13% bị sốt.
Song các ca viêm cơ tim, tác dụng phụ sau tiêm vaccine Pfizer ở một số thanh thiếu niên và người lớn vẫn rất hiếm ở trẻ nhỏ.
Một số phụ huynh vẫn lo ngại do vaccine COVID-19 được phát triển quá nhanh chóng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Turley nhận định.
Thử nghiệm lâm sàng đã tuân thủ chính xác các quy chuẩn an toàn.
Tiến sĩ Purvi Parikh, một nhà dị ứng miễn dịch học của mạng lưới dị ứng và hen suyễn cho rằng.
Các bậc cha mẹ không nên quá e dè với vaccine.
Đừng lo ngại nếu nhận được thông báo tiêm chủng bởi nguy cơ nhiễm ncov lớn hơn bất kỳ rủi ro do vaccine nào.
Còn tại Trung Quốc, đất nước này vẫn kiên trì theo đuổi chiến lược không Covid, hay còn gọi là Zero Covid.
Theo các nhà nghiên cứu Trung Quốc, nếu khôi phục hoạt động đi lại.
Về mức trước đại dịch tại những vùng theo đuổi chính sách không Covid.
Sẽ gây ra khoảng 2 triệu ca tử vong trong một năm.
Theo hãng Reuters, giới khoa học và chuyên gia y tế Trung Quốc một lần nữa nhắc lại sự cần thiết.
Của việc duy trì các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt.
Họ lập luận rằng nguy cơ lây truyền hiện nay là quá cao và tình trạng lây nhiễm hàng loạt.
Sẽ gây sức ép nặng nề cho hệ thống y tế.
Nhóm nhà khoa học Trung Quốc đã sử dụng các nghiên cứu từ Chile và Anh.
Để tính toán hiệu quả cơ bản của vaccine ngừa covid.
Hiện Chile chủ yếu sử dụng vaccine Coronavac, còn Anh sử dụng vaccine Pfizer và AstraZeneca.
Họ ước tính hiệu quả cơ bản của vaccine trong phòng ngừa mắc bệnh có triệu chứng là 68.
Trong khi đó, hiệu quả của vaccine này trong ngăn ngừa tử vong ước tính là 80.
Nhưng ngay cả khi tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu đạt 95%, nếu hoạt động đi lại của người dân.
Được khôi phục về mức năm 2019, các nhà nghiên cứu ước tính rằng tất cả những khu vực.
theo đuổi không covid mười chín sẽ chứng kiến hơn
Sẽ chứng kiến hơn 234 triệu ca nhiễm mới trong vòng một năm.
Trong đó có 64 ca có triệu chứng và 2 triệu ca tử vong.
Để giảm tỷ lệ mắc Covid-19 xuống mức của bệnh cúm sau khi khôi phục hoạt động đi lại như bình thường.
Hiệu quả ngăn ngừa lây nhiễm virus SARS-CoV-2 của vaccine cần phải tăng lên 40.
Trong khi hiệu quả phòng ngừa mắc bệnh có triệu chứng cần phải tăng lên 90.
Đáng lưu ý, điều quan trọng đối với vaccine thế hệ mới là cần phải chống lại lây nhiễm hiệu quả hơn.
So với chống lại triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong.
Nhóm nghiên cứu cho biết, chìa khóa để kiểm soát COVID-19 nằm ở yếu tố phát triển.
Và sử dụng rộng rãi các loại vaccine có ngăn ngừa lây nhiễm tốt hơn.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp dịch bệnh tại Việt Nam.
Cùng với việc người dân di chuyển du xuân nhiều dịp Tết và quay lại thành phố sau Tết.
Việc tuân thủ nghiêm túc quy định 5K là vô cùng cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.